Tỉnh Điện Biên vừa tổ chức hội nghị đánh giá kết quả công tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm các ngày lễ lớn của tỉnh Điện Biên năm 2019 và lễ hội Hoa Ban năm 2019.
Theo tổng kết, doanh thu từ hoạt động du lịch tỉnh Điện Biên 6 tháng đầu năm ước đạt 855,8 tỷ đồng.
Theo đó, từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2019, trên địa bàn tỉnh có 3 hoạt động kỷ niệm chào mừng các ngày lễ lớn.
Lượng khách đến Điện Biên trong 6 tháng đầu năm ước đạt 586.100 lượt người, tăng 19,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Tổng thu từ hoạt động du lịch 6 tháng đầu năm ước đạt 855,8 tỷ đồng, đạt 63% so với kế hoạch năm, tăng 32,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Hội nghị cũng thông qua dự thảo kế hoạch tổ chức lễ hội Hoa Ban năm 2020.
theo đó thời gian tổ chức các hoạt động từ tháng ba đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi trọng tâm các hoạt động được tổ chức từ ngày mười ba đến ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn mười chín